Kính chào quý vị và các bạn.
Vào chiều qua, Cơ quan Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng đã phối hợp với Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương.
Thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đô đốc Nguyễn Văn Hiến.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tư lệnh Quân chủng Hải quân về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Việc khởi tố được tiến hành trong quá trình điều tra mở rộng vụ án Đinh Ngọc Hệ, Bùi Văn Nga và đồng phạm.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Hiến.
Bằng hình thức xóa tư cách nguyên tư lệnh Quân chủng Hải quân, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Do đã có những vi phạm, khuyết điểm rất nghiêm trọng trong thời gian giữ chức vụ tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Bộ Chính trị đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Hiến bằng hình thức cách các chức vụ.
Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương nhiệm kỳ 2005-2010, Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ Quân chủng Hải quân nhiệm kỳ 2005-2010, gồm Phó Bí thư Đảng ủy, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy và Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ Quân chủng Hải quân nhiệm kỳ 2005-2010. Trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Ông Nguyễn Văn Hiến chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Trong triển khai tổ chức thực hiện nghị quyết của cơ quan này.
Về công tác quản lý, sử dụng đất quốc phòng do Quân chủng Hải quân quản lý.
Ông Nguyễn Văn Hiến cũng chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm của Quân chủng Hải quân.
Và trách nhiệm cá nhân về vi phạm khuyết điểm như thực hiện không đúng thẩm quyền.
Vi phạm các quy định pháp luật về quản lý, sử dụng đất đai, đầu tư xây dựng đối với 10 khu đất quốc phòng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc của Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu trách nhiệm kiểm tra, giám sát trong công tác quản lý, sử dụng các khu đất quốc phòng.
Các cơ quan chức năng đã xem xét, xác định vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Văn Hiến là rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn về tiền, tài sản của nhà nước và quân đội.
Để một số cán bộ đảng viên trong quân chủng hải quân bị khởi tố, điều tra và xử lý hình sự.
Ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức Đảng, quân đội và cá nhân ông Nguyễn Văn Hiến.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự về tội đưa, nhận hối lộ.
Theo quy định tại Điều 354, 364 Bộ Luật Hình sự, đối với vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Lò Văn Huynh.
Nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lò Thị Trường.
Sinh năm 1976, trú tại bản Bó, phường Triềng An, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La về tội đưa hối lộ.
Ngày 22 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Trước đó, bị can Trần Xuân Yến đã bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, nhưng bị can này đã thay đổi lời khai.
Phủ nhận hành vi phạm tội của bản thân, gây khó khăn cho công tác điều tra truy tố xét xử.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang khẩn trương tiến hành điều tra bổ sung.